Ý thức, nếu không dẹp sẽ thành vấn nạn cho ngành giao thông. Phạt mạnh những thành phần thiếu ý thức quá nguy hiểm. Tôn trọng luật giao thông là tôn trọng chính mạng sống của mình và của người khác. Đừng viện bất cứ lý do gì để biện minh cho lỗi của mình.
Theo quy định, đối với tài xế vi phạm lỗi dùng tay sử dụng điện thoại di động khi đang điều khiển xe chạy trên đường sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Đối với lỗi điều khiển xe chạy ở làn dừng xe khẩn cấp trên cao tốc, có mức phạt từ 3 đến 6 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 1 đến 3 tháng với tài xế.
Mức phạt đã có.
Tuy nhiên, tình trạng các chủ phương tiện đi vào làn đường khẩn cấp vẫn thường xuyên diễn ra.
Theo thống kê từ Bộ Công an, tại các tuyến cao tốc trên cả nước, trong 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng chức năng xử lý 2.200 trường hợp vi phạm.
Và khi bị xử lý, rất nhiều các lý do được các tài xế đưa ra.
Bị muộn giờ đi làm, do nhầm hay do bị lấn đường là những lý do được các tài xế đưa ra mỗi khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Nhiều ý kiến cư dân.
Mạng cho rằng hành vi đi vào làn khẩn cấp trên cao tốc, vành đai là nguy hiểm, cần phải xử lý, làm bài học răn đe.
Mọi người ai cũng có việc, ai cũng vội, tại sao bao nhiêu người chấp hành được, còn một số người thì lại không chấp hành?
Cảnh sát giao thông xử lý thật nghiêm để giao thông tốt hơn.
Tất cả đều ngụy biện, đi vào làn khẩn cấp thì hệ quả thậm chí là hậu quả sẽ khó lường.
Nếu xảy ra sự cố gì mà làn khẩn cấp tắt tịt.
Phạt nặng hơn nữa, chứ phạt như hiện tại xem ra chưa đủ đô, vì nhiều lái xe cứ lấn làn này hoài.
Ủng hộ cảnh sát giao thông phạt đúng quy định những xe đi vào làn khẩn cấp, không chấp nhận bất cứ lý do nào ngoại trừ xe chở người đi cấp cứu, xe ưu tiên.
Để xử lý triệt để tình trạng vi phạm này, thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước sẽ tăng cường triển khai công tác tuần tra kiểm soát.
Rõ ràng, việc tuân thủ luật an toàn giao thông là điều mà bất kỳ một tài xế.
Nào cũng phải thực hiện khi đã tham gia giao thông.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng bên cạnh việc xử lý nghiêm các vi phạm.
Thì công tác tuyên truyền xây dựng văn hóa giao thông cũng phải được đẩy mạnh.
Ý thức không được thì cứ đánh vào túi tiền, thay vì phạt 3 đến 5 triệu thì nâng lên thành 30, 50 triệu đi.
Làm thật mạnh vào, không những vành đai mà toàn bộ các đường cao tốc và đô thị nữa.
Tôi ủng hộ trật tự và ý thức giao thông, cứ đúng luật mà làm.
Phạt không bỏ sót cả xe máy và ô tô. Tiền ở đấy chứ đâu.
Nâng tầm ý thức tham gia giao thông, ủng hộ 100%.
Đi vào làn khẩn cấp để vượt lên, xong lại tạt đầu các xe đi đúng làn, dễ gây tai nạn.
Hành vi này nên tước bằng lái xe, chứ không chỉ đơn giản chỉ là phạt tiền.
Rất nhiều xe biển vàng như taxi hay xe khách chạy vào làn này.
Tước bằng lái xe nặng hơn rất nhiều so với phạt tiền, tính răn đe cao.
Đi đứng kiểu lưu manh như thế không thể không phạt nặng.
Theo dõi những hình ảnh vi phạm khi các tài xế vẫn ngang nhiên trên làn đường khẩn cấp.
Quý vị có suy nghĩ gì? Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.